Kính thưa quý vị, ngày 6 tháng 12, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Trần Vĩnh Tuyến sai phạm khi mà duyệt cho tổng công ty.
Nông nghiệp Sài Gòn chuyển nhượng dự án cho tư nhân và gây thiệt hại là 672 tỷ đồng.
Tuy nhiên thì phiên tòa đã tạm dừng ngay trong phần thẩm tra tư pháp do có hai bị cáo vắng mặt.
Vì lý do sức khỏe.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Hồ Văn Ngon, cựu phó tổng giám đốc Sari vắng mặt.
Và có đơn xin hoãn phiên tòa do đang nhập viện điều trị bệnh ung thư giai đoạn cuối.
Còn bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Mai, cựu trưởng phòng nhân sự hành chính Sari, có đơn xin xét xử vắng mặt.
Do bị cáo có chồng nhiễm Covid 19, bị cáo là F1 phải điều trị cách ly y tế tại nhà.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm tham gia phiên tòa cho rằng.
Việc xin xét xử vắng mặt của bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Mai có thể xem xét chấp nhận vì đã có đủ lời khai.
Còn về đề nghị hoãn phiên tòa của bị cáo Hồ Văn Ngon, Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử xem xét cân nhắc kỹ.
Bởi hiện nay dịch Covid-19 phức tạp nên việc tổ chức phiên tòa rất khó khăn.
Nên đề nghị tiếp tục xét xử các bị cáo khác và bổ sung phần tố tụng đối với bị cáo Ngon để tiết kiệm thời gian.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng nêu ý kiến rằng hội đồng xét xử có thể tạm dừng phiên tòa để xác minh lý do xin hoãn phiên tòa của bị cáo Ngon.
Trong điều kiện bị cáo bị bệnh hiểm nghèo nhưng vẫn đủ sức khỏe để tham gia phiên tòa thì vẫn có thể tham gia.
Tuy nhiên, sau khi hội ý, hội đồng xét xử đưa ra quyết định tạm dừng phiên tòa và tiếp tục xét xử vào ngày 8 tháng 12 tới đây.
Tại phiên tòa này, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Ông Lê Tấn Hùng, cựu tổng giám đốc Sari, Trần Trọng Tuấn, cựu giám đốc Sở Xây dựng tp hcm.
Cùng 8 bị cáo khác bị xét xử tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
7 bị cáo tội tham mô tài sản, 2 bị cáo tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và một bị cáo tội che giấu tội phạm.
Theo cáo trạng, các bị cáo bị cáo buộc chuyển nhượng khu đất thuộc sở hữu nhà nước có diện tích 36.676 m hai.
Tại địa chỉ khu phố 4, phường Phước Long B, quận 9, tp hcm cho tư nhân, gây thiệt hại cho nhà nước trên 672 tỷ đồng chưa được thu hồi.
Ngoài ra, ông Lê Tấn Hùng và 6 đồng phạm khác cũng bị xét xử hành vi lập khống chứng từ đi tham quan.
Học tập kinh nghiệm ở nước ngoài để tham ô số tiền trên 13,3 tỷ đồng của Sari.